Tại thành phố Hồ Chí Minh, Ban chỉ đạo cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện cuộc vận động.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Sau mười năm triển khai, cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Đã góp phần tạo chuyển biến tích cực trong nhận thức và hành vi ưu tiên sử dụng hàng Việt Nam.
Trong mua sắm công, trong hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Và đặc biệt là sự hưởng ứng tích cực của người tiêu dùng.
Tuy nhiên, kết quả đạt được vẫn hạn chế do thiếu sự chỉ đạo quyết liệt của một số cấp ủy, chính quyền.
Công tác quản lý thị trường còn yếu kém, hàng giả, hàng nhái, không rõ nguồn gốc.
Không bảo đảm an toàn thực phẩm vẫn tràn lan trên thị trường.
Ảnh hưởng đến tâm lý tiêu dùng và uy tín hàng Việt.